Mặc dù tỉnh Hải Dương đã có văn bản cấm lưu thông xe ba bánh, bốn bánh thô sơ, xe tự chế.
Tuy nhiên, hàng ngày các loại xe này vẫn ngang nhiên chở hàng hóa cồng kềnh trên các tuyến đường.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tại tuyến đường liên huyện thuộc địa phận xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Có nhiều cơ sở sản xuất tôn và cơ khí.
Mỗi ngày hàng chục phương tiện từ xe thô sơ, xe ba gác, xe tự chế, xe máy cũ kỹ được độ thêm rơ móc kéo phía sau.
Chở hàng hóa cồng kềnh chạy về các tuyến đường liên xã, liên huyện và cả trên quốc lộ 5.
Thực trạng này đã trở thành nỗi ám ảnh của người tham gia giao thông. Tôn đấy, nó không.
xe máy xô vào nhau rồi thì tai nạn xáy ra những chuyện đấy là bình thường
Xe máy xô vào nhau rồi thì tai nạn xảy ra, những chuyện đấy là bình.
Nguy hiểm của loại xe quá đắt, xe tự chế là vậy.
Nhưng điều đáng nói là loại phương tiện này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Nói chung là cái vấn đề chỗ cảnh sát giao thông thì chúng tôi cũng lựa cái thời điểm cũng đi.
Gọi là lúc các đồng chí nghỉ chúng tôi mới dám đi thôi.
Cái này đi thực sự là nó cũng.
Rất nguy hiểm.
Cái mót đằng sau đây là cái mót tự chế.
Nhu cầu của người xây dựng thì người ta cứ đòi hỏi là phải chở cây thẳng.
Thế thì cũng một số những cái chỗ mà mình cảm thấy nó chở được thì cũng dám chở thôi.
Chứ không phải là chở đại trà.
Để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân.
Ban An toàn giao thông và các cơ quan chức năng.
Từ tỉnh Hải Dương đến các địa phương cần sớm vào cuộc để giải quyết tình trạng xe tự chế ngang nhiên hoạt động.
gây mất an toàn giao thông, trả lại sự bình yên cho người tham gia giao thông.
Và hình ảnh đẹp văn hóa khi tham gia giao thông trên các tuyến đường.